Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, theo thông báo của Công an tỉnh Long An.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Với những phương thức thủ đoạn mới.
Trong bản tin ngày hôm nay thì chúng tôi xin giới thiệu một số vụ lừa đảo.
Xảy ra trên địa bàn huyện Cần Đước, tỉnh Long An trong thời gian gần đây.
Qua phóng sự này thì chúng tôi cũng hy vọng người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Tại các tiệm tạp hóa, các đối tượng người nước ngoài thường lợi dụng sơ hở của chủ tiệm.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Một trong những phương thức lừa đảo mới của các đối tượng là có hai người nước ngoài.
Mua một món hàng có giá trị thấp, thường là thẻ điện thoại, nước ngọt, v.v.
Rồi đưa tiền mệnh giá lớn để người bán hàng trả lại.
Trong lúc người bán hàng lấy tiền và cầm trên tay thì đối tượng thừa cơ giật lấy rồi tẩu thoát.
Hay táo bạo hơn, các đối tượng này cố ý nói tiếng nước ngoài.
Tạo sự mất tập trung cho người bán hàng để đánh tráo. Cái ông mới móc cái tờ giấy 500 ra, ông đổi cô. Ông chỉ cô kéo cái hộp tiền ra đặng cho ông lựa. Cái cô mới kéo hộp tiền ra. Kéo hộp tiền ra thì tự động ổng thò tay vô hộp tiền cô, ổng lựa luôn. Cái ông cũng lựa lựa, cái ông cũng nói không phải, không có nữa. Cái ông cảm ơn cô mà lúc nào ông cũng nói liên tục nên cô.
Cô thấy vẫn để tiền trên bàn, rồi cái ông đi ra, sau tới chừng ông đi là cô phát hiện là tiền của cô là mất. Còn đây là nạn nhân của một vụ lừa đảo khác.
Một đối tượng trong nhóm đến tiếp xúc với chủ cửa hàng để giao hàng giá rẻ.
Tiếp đó, đối tượng khác sẽ đóng giả khách đến cửa hàng trên hỏi mua các mặt hàng đó với giá cao.
Do chủ quan, chủ cửa hàng tiếp tục đặt hàng với số lượng nhiều.
Đến lúc này, kịch bản lừa đảo kết thúc và chủ cửa hàng không thể liên lạc với người mua nữa.
Khi kiểm tra thì phát hiện số hàng mà bọn chúng mang đến chỉ là hàng giả hoặc hàng kém chất lượng.
Tôi nghỉ đi tuyến đường này, tôi bán bên kia rồi, với phần hôm ngày nó hết thuốc.
Cái đầu bà nói thôi giờ bà đưa cho 50 cây, giờ đưa cho bà 20 triệu, là 20 triệu.
Bây giờ chị đưa tôi phân nửa tiền đi, ở nhà được 1 triệu, mượn 5 triệu là 6 triệu đem về đưa cho bả.
Là bả làm giấy nợ lại cho mình á, là thiếu nợ bả lại 14 triệu.
2 tháng sau bà lấy, mà mình liên lạc với bả hoài, bả mới đầu bắt máy, sau lại bả nghỉ bắt máy.
Một phương thức thủ đoạn lừa đảo cũng hết sức tinh vi.
Các đối tượng giả danh là cán bộ đang làm việc tại trại giam công an tỉnh đến nhà phạm nhân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đó là trường hợp của gia đình chị Lê Thị Lợt, trú tại xã Phước Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Có con trai là Lê Tuấn Anh, sinh năm 1994, can tội giết người, hiện đang bị tạm giam tại trại tạm giam công an tỉnh.
Người đàn ông tên là Vũ, giới thiệu là cán bộ trại tạm giam công an tỉnh đến thông báo với gia đình.
Hiện phạm nhân Tuấn Anh bị bệnh rất nặng, phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên điều trị.
Mọi thủ tục giấy tờ đã có người lo hết, gia đình chỉ đến phối hợp với trại giam để đưa đi bệnh viện.
Người đàn ông này yêu cầu gia đình phải chuyển tiền vào tài khoản 1,5 triệu đồng và nạp 200.000 đồng tiền thẻ điện thoại.
Vì quá lo lắng cho con em của mình, gia đình đã chuyển tiền, nạp thẻ và nhanh chóng đến trại.
Theo lời hẹn của đối tượng tên là Vũ để đưa Lê Tuấn Anh đi bệnh viện.
Mọi người dân phải luôn nêu cao cái tinh thần cảnh giác, tích cực trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thường xuyên là đọc báo, xem đài để nắm bắt được những cái phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm.
Để đề phòng, tránh bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi mà có sự việc xảy ra thì hãy bình tĩnh, ghi nhận lại tất cả những cái thông tin.
Những cái đặc điểm của đối tượng gây án cung cấp cho lực lượng công an để phối hợp xác minh.
Điều tra làm rõ, xử lý tội phạm theo quy định của pháp luật.
Với những chiêu thức lừa đảo trên, đề nghị mọi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời thông báo cho lực lượng chức năng khi nghi ngờ các đối tượng có biểu hiện lừa đảo.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.